các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó đã nhiều lần vận chuyển ma túy cho một người đàn ông ở Đông Hưng, Trung Quốc về cho một đối tượng tại Hải Phòng để tiêu thụ. Thì có biết tên của người đây? Mỗi lần vận chuyển chót lọt, Dư được người đàn ông Trung Quốc trả tiền công là 11 triệu đồng. Vận chuyển của lần vừa rồi ngày công an của Việt Nam hay Trung Quốc? Hiện đối tượng và tang vật vụ án đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục làm rõ.